Thưa quý vị, các thiết bị điện, điện tử được thải bỏ sau sử dụng hay còn gọi là chất thải điện tử.
Đang trở thành mối nguy hại đối với môi trường.
Nếu như 30 năm trước, chiếc TV còn là mặt hàng xa xỉ, thì nay việc một gia đình sở hữu 2 đến 3 chiếc TV.
Vài năm lại thay TV mới rất phổ biến.
Không chỉ TV mà nhiều thiết bị điện tử gia dụng khác cũng được người tiêu dùng liên tục thay đổi.
Theo nhu cầu và sở thích.
Thực tế này dẫn đến lượng chất thải điện tử trên thế giới nói chung và ở Việt Nam nói riêng.
Mỗi năm lại tăng thêm gấp bội.
Tuy nhiên, nếu được quản lý và tái chế có hiệu quả thì nguồn chất thải này sẽ là nguồn tài nguyên thứ cấp.
Chứa nhiều vật liệu có giá trị và quý.
Trong khuôn khổ chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống hôm nay, chúng tôi muốn mời quý vị cùng tìm hiểu thêm.
Về thực trạng này cũng như những nỗ lực của các nhà khoa học với mục tiêu không để chất thải điện tử.
Tiếp tục là gánh nặng cho môi trường.
Năm 2016, gần 50 triệu tấn chất thải điện tử, trong đó có TV, tủ lạnh, điện thoại di động.
Đã bị vứt bỏ trên toàn thế giới.
năm hai nghìn mười bảy gần năm mươi triệu tấn chất thải điện tử trong đó có tv tủ lạnh điện thoại di động
Ước tính con số này là khoảng 72 triệu tấn, tăng thêm khoảng 33.
Trong đó, Trung Quốc đứng đầu với 11,1 triệu tấn chất thải điện tử, tiếp đến là Mỹ với 10 triệu tấn.
Theo các nhà nghiên cứu, chất thải điện tử chứa nhiều vật chất có thể thu hồi, đặc biệt là các loại kim loại.
Nhựa, kim loại quý, kim loại hiếm, nên chúng vẫn được coi là một nguồn tài nguyên đô thị nếu được xử lý đúng cách.
Tuy nhiên, nếu bị thải bỏ không đúng cách, chất thải điện tử có thể giải phóng.
Các chất độc hại như thủy ngân, chì hay arsen.
Vốn được coi là nguyên nhân gây ra những căn bệnh nguy hiểm như ung thư, suy giảm nhận thức hay hủy hoại các cơ quan nội tạng.
Điều đáng lo ngại là một phần lớn dòng chất thải điện tử phát sinh tại các quốc gia phát triển.
Đang được chuyển một cách bất hợp pháp về các quốc gia đang phát triển.
Phục vụ hoạt động tái chế như Trung Quốc, Ấn Độ, Pakistan và trong đó có cả Việt Nam.
Ở các nước này, hiện tại đa phần công nghệ tái chế thủ công.
Lạc hậu, có hiệu suất thấp, gây ra tác động tiêu cực đến môi trường đất, nước, không khí và sức khỏe cộng đồng.
Những năm qua, nhiều quốc gia, tổ chức quốc tế và nhà khoa học trên thế giới.
Đã luôn nỗ lực tìm giải pháp xử lý chất thải điện tử.
Gần đây nhất là nghiên cứu của các nhà khoa học Mỹ thuộc Đại học Rice bang Texas.
Đã tìm được cách tái sử dụng rác thải điện tử bằng việc nghiền nát bảng mạch thành bụi nano.
So với việc chôn lấp rác thải điện tử hay tái chế để thu kim loại.
Thông qua hỏa luyện hoặc sử dụng hóa chất, biện pháp mới này được cho là kinh tế hơn nhiều.
Còn tại Việt Nam, theo số liệu thống kê từ Viện Khoa học và Công nghệ Môi trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Năm 2010, nước ta có khoảng hơn 3,77 triệu thiết bị điện và điện tử gia dụng bị thải bỏ.
Bao gồm TV, tủ lạnh, điều hòa nhiệt độ và máy giặt bị thải với trọng lượng ước tính khoảng 113.000 tấn.
Với con số phát sinh ước tính mỗi năm nước ta sẽ thải bỏ khoảng 100.000 tấn chất thải điện tử.
Con số này sẽ tăng lên 563.000 tấn vào năm 2025. Trong đó, lượng phát thải từ TV là lớn nhất và có thể đạt đến 250.000 tấn. Hiện nay thì chưa có một cái quy định riêng, nhưng mà chúng tôi vẫn coi là.
Tử như là chất thải nguy hại. Nếu mà chúng ta không cẩn thận thì chúng ta rất rất nhiều những cái đơn vị người ta sẽ nhập những cái rác thải điện tử về đây và chúng ta không có biện pháp xử lý, nó sẽ thành cái bãi thải. Hiện nay thì Việt Nam cũng đang nghiên cứu để làm thế nào xử lý cái rác thải điện tử này. Tương tự một số quốc gia, ở Việt Nam, chất thải điện tử vẫn được biết đến như một nguồn lợi nhiều hơn là một nguồn thải có thể gây hại đến môi trường và sức khỏe cộng đồng.
Điều này là do hiện nay, chất thải điện tử đa phần bị chi phối bởi lĩnh vực tư nhân, kể từ khâu thu gom, phân loại đến tháo rỡ và các hoạt động khác.
Với trang bị và công nghệ thủ công, không chú trọng đến bảo vệ môi trường và sức khỏe cộng đồng.
Mặt khác, chúng ta chưa có công nghệ tái chế và xử lý.
Chất thải điện tử hoàn chỉnh, vừa tận thu nguyên liệu, vật liệu, vừa ngăn ngừa ô nhiễm ra môi trường.
Việc tái chế chất thải hiện mới chỉ dừng ở khâu tháo rỡ, phân loại tách nhựa, đồng, nhôm một cách thủ công và đa phần chỉ được thực hiện tại các cơ sở thu mua phế liệu.
Đây chỉ là công đoạn sơ chế chứ chưa thể gọi là tái chế chất thải điện tử.
Bởi tái chế là phải làm ra được sản phẩm cuối cùng, cho ra các nguyên liệu là các vật chất dưới dạng tinh.
Theo dự báo của các nhà khoa học, trong khoảng 10 đến 20 năm tới, lượng chất thải điện tử Việt Nam sẽ tiến kịp tốc độ xả thải chung của thế giới.
Dự báo trước xu thế đó, cách đây hơn 10 năm, một nhóm các nhà khoa học tại Viện Khoa học và Công nghệ Môi trường thuộc Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đã tiến hành các nghiên cứu đầu tiên về chất thải điện tử và các phương thức để thu hồi vật liệu và xử lý an toàn loại chất thải này.
Bên cạnh nhiều đề tài nghiên cứu cơ sở và hợp tác, năm 2012, nhóm đã thực hiện đề tài cấp nhà nước.
Nghiên cứu công nghệ tái chế chất thải điện tử gia dụng.
Công trình này đã được Hội đồng Khoa học cấp nhà nước đánh giá cao và có thể đưa vào sản xuất thử nghiệm.
Đây là bước đầu tiên của quy trình nghiên cứu xử lý chất thải điện tử nói trên.
Qua khảo sát, đánh giá thực tế, các số liệu phát thải chất thải điện tử sẽ được các nhà khoa học điều tra.
Tính toán, bóc tách rồi đưa vào phần mềm kiểm kê, phân loại và đánh giá mức độ phát thải của từng loại chất.
Cũng như xác định khối lượng vật chất sẽ thu gom được sau quy trình xử lý.
Đây là bước mang tính quyết định đến sự thành công hay thất bại của cả đề tài.
Bởi nó quyết định mức độ công nghệ áp dụng trong dây chuyền và công suất chung của toàn dây chuyền.
Nếu không có cái việc kiểm kê chất thải điện tử thì chúng ta sẽ không xác định được là các cái công đoạn cần thiết.
Không thể xác định được cái công suất của hệ thống xử lý mà chúng ta sẽ định triển khai.
Không thể xác định được cái lượng.
Thiết bị phải thu hồi của các nhà sản xuất và từ đấy sẽ dẫn tới cái việc là chúng ta có thể đầu tư.
Một cách là không phù hợp để mà xử lý cái dòng chất thải điện tử này.
Từ kết quả thống kê, đánh giá, phân tích và tính toán trên phần mềm.
Các nhà khoa học đã tiếp tục phát triển nghiên cứu với quy mô phòng thí nghiệm.
Tại đây, chất thải điện tử sau khi thu gom, tháo rỡ, phân loại sẽ được cho vào máy nghiền.
Sau đó pha chế với một nồng độ dung dịch hóa chất nhất định để chuyển hóa từ thể rắn sang thể lỏng.
Dung dịch thu được sẽ trải qua bước lọc bỏ cặn và tạp chất.
Rồi tác dụng với một hiệu điện thế nhất định để cho ra sản phẩm cuối cùng.
Mỗi một công đoạn là có một cái thời gian khác nhau.
Để tìm được cái thời gian tốt nhất thì chúng tôi cũng qua quá trình nghiên cứu.
Ví dụ như quá trình cơ học thì nó đơn giản là cắt nghiền.
Cho nên thời gian này rất là nhanh.
Tuy nhiên, hai quá trình hòa tách vào trong.
Dung dịch hóa học và quá trình điện phân thì thời gian rất là lâu.
Nó sẽ phụ thuộc vào nồng độ của đồng ở trong dung dịch hòa tách.
Rồi phụ thuộc vào cái chất lượng mà mình mong muốn thu hồi.
Nếu như mà mình làm điện phân với thời gian ngắn.
Thì cái sản phẩm thu hồi sẽ cho chất lượng thấp.
Theo các nhà khoa học, trong những thiết bị điện tử gia dụng được cấu thành bởi hơn 1.000 vật chất khác nhau.
Bao gồm đồng, sắt.
Nhựa cho đến các kim loại quý như vàng, bạc, platin, paladi.
Do đó, khi bị thải bỏ, để thu hồi được các vật chất này dưới dạng tinh.
Thì cần nhiều nghiên cứu khác nhau để tạo ra được từng quy trình công nghệ tương ứng.
Cho mỗi sản phẩm vật chất thu được ở đầu ra.
Mỗi một công đoạn này chúng tôi phải tiến hành từ 10 đến 20 nghiên cứu.
Thực ra trong quá trình nghiên cứu thì không thể kể hết được là cái.

Khi đã thành công ở bước này rồi, chúng tôi vẫn còn phải tiếp tục khảo sát tiếp.
Để thu hồi, nhận được những cái thành công khác.
Từ những thành công ban đầu trong phòng thí nghiệm.
Các nhà khoa học đã tiến hành thử nghiệm quy trình này trong thực tế với quy mô nhỏ.
Đây là một dây chuyền tái chế chất thải điện tử theo một quy trình khép kín.
Gồm các loại máy móc khác nhau được các nhà khoa học tại viện thiết kế chế tạo.
Nhằm ứng dụng tối đa những nghiên cứu trong phòng thí nghiệm vào thực tế.
Các cái thiết bị ở trong pilot.
Bao gồm là các cái máy như là cắt nghiền thô này, cắt nghiền tinh rồi.
Phân tách trọng lượng, rồi máy tách từ, máy phân tách tĩnh điện.
Hệ thống hòa tách hóa học, thiết bị điện phân, thiết bị kết tủa hóa học.
Hệ thống pilot của chúng tôi được thiết kế và vận hành.
Với công suất tối đa 1 tấn chất thải điện tử một ngày.
Với 1 tấn chất thải điện tử gia dụng này.
Chúng tôi thu hồi được sắt, nhôm, đồng, chì, thiếc, nhựa, thủy tinh.
Và đặc biệt là có cả kim loại quý như là vàng, bạc.
Quý vị và các bạn thân mến, để hiểu rõ hơn về việc xử lý chất thải điện tử.
Tại Viện Khoa học Công nghệ Môi trường Đại học Bách Khoa.
Thì ngay sau đây chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với giáo sư Huỳnh Trung Hoài.
Trưởng nhóm nghiên cứu.
Xin chào giáo sư ạ. Để thực hiện thành công cái đề tài này.
Thì chúng ta phải trải qua các quy trình nghiên cứu như thế nào ạ?
Tôi đã hình thành cái nhóm nghiên cứu từ những năm
Bắt đầu từ những nghiên cứu rất sơ khai.
Sau một giai đoạn ban đầu, chúng tôi ước tính cái lượng chất thải điện tử này như thế nào.
Và tham khảo các tài liệu, tham quan các cơ sở nghiên cứu của các quốc gia Đông Á.
Ví dụ như Nhật Bản, ví dụ như Hàn Quốc.
Chúng tôi đặt ra một đầu đề là.
Nghiên cứu, tái chế, thu hồi vật liệu từ chất thải điện tử này.
Với cái dây chuyền này thì thiết bị điện tử thải được đi một đầu vào.
Và sau quá trình tháo dỡ, chúng tôi sẽ thu hồi lại các cái thành phần khác nhau.
Ngoài ra một cái phần cũng rất là quan trọng trong đề tài này.
Đó là khi trong quá trình tái chế thì sẽ phát sinh ra các cái chất thải khác.
Thì chúng tôi bắt buộc cũng phải tiến hành nghiên cứu xử lý các loại chất thải này.
Để không ảnh hưởng tới môi trường.
Quy trình chúng ta phải trải qua hai bước.
Một là trong phòng thí nghiệm, hai là ở mô hình ứng dụng nhỏ, đó là pilot.
Ở trong phòng thí nghiệm thì các trang thiết bị.
Nó chỉ là những cái bình thủy tinh hay những chất hóa học.
Nó ở phạm vi nhỏ.
Nhưng ở pilot thì nó đòi hỏi cả máy móc và cái chế độ vận hành nữa.
Vậy thì cái máy móc chúng ta đã phải triển khai như thế nào?
Để có thể ứng dụng công nghệ được trong thực tế.
Để làm được cái BOT thì nó có rất nhiều thứ.
Thứ nhất là một là công nghệ.
Thứ hai là về cơ khí.
Thứ hai là về điện, về điều khiển rất là nhiều thứ.
Cho nên để làm được pilot thì chúng tôi phải thiết kế nó.
Thiết kế nó xong thì cần những linh kiện nào?
Thì chúng tôi bắt đầu là đặt hàng và mua để vào lắp vào cái bản thiết kế của mình.
Chứ chúng tôi không mua nguyên cả một dây chuyền của nước ngoài về.
Vì mua như thế thì thứ nhất một là kinh phí không có.
Mà thứ hai nó cũng không còn cái ý nghĩa nghiên cứu nữa.
Vậy thì để triển khai thành công đề tài.
Thì cái nguồn nhân lực của viện.
Đã phải chuẩn bị như thế nào?
Nhân lực ở đây là liên quan tới nhân lực trình độ cao.
Trong nhóm nghiên cứu chúng tôi hiện nay là có hai tiến sĩ.
Ba thạc sĩ là cán bộ của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Bên cạnh đó còn có nghiên cứu sinh.
Học viên cao học cũng như các em sinh viên.
Qua cái nghiên cứu này, chúng tôi còn đào tạo và bồi dưỡng cán bộ.
Là cán bộ giảng dạy, cán bộ nghiên cứu của các đơn vị khác.
Các trường đại học khác, các viện nghiên cứu khác trong cả nước.
Phạm vi đề tài chúng ta triển khai trong vòng bao nhiêu lâu?
Và kết quả đầu ra mà chúng ta thu được là như thế nào ạ?
Chúng tôi đã tiến hành nghiên cứu từ những năm rất sớm, từ năm 2000.
Sau đó qua quá trình nghiên cứu có những đề tài nhỏ, đề tài lớn.
Là tự nghiên cứu có những đề tài liên quan tới hợp tác quốc tế.
Và trên những kết quả nghiên cứu sơ bộ đấy của mình.
Chúng tôi đã xây dựng một đề tài cấp nhà nước.
và đề tài cấp nhà nước được tiến hành từ năm hai nghìn mười hai
Cho tới cuối năm 2013 và giữa năm 2014 thì nghiệm thu.
Nhưng mà những nghiên cứu thực.
Triển khai trong đề tài như tôi nói với chị là.
Cái công nghệ tháo dỡ cũng như là cái công nghệ thu hồi kim loại màu.
Chì, thiếc và kim loại quý thì đấy là những kết quả mà nhìn thấy được.
Bên cạnh đó có kết quả mà chúng tôi nghĩ đó là liên quan tới việc đào tạo nguồn nhân lực.
Ngoài ra thì chúng tôi kết quả của đề tài là có các công bố quốc tế.
Đấy cũng là những kết quả mà liên quan tới việc đóng góp về tri thức.
Nói chung cho xã hội.
trên cơ sở kinh tế
Kết quả nghiên cứu của đề tài chúng tôi đề xuất.
Cái vấn đề quản lý cái chất thải này như thế nào.
Để mà có thể giúp ích cho các cơ quan quản lý sử dụng làm tài liệu tham khảo.
Xây dựng các văn bản pháp quy liên quan tới quản lý chất thải điện tử này.
Và hiện nay chúng tôi vẫn đang nghiên cứu tiếp tục trong lĩnh vực này.
Nước ta hiện có khoảng 100 cơ sở thu mua và tái chế chất thải điện tử.
Tuy nhiên, việc tái chế này đa phần chỉ dừng lại ở phạm vi tái chế thủ công.
Còn những cơ sở áp dụng công nghệ hiện đại dường như chưa có.
Một mặt họ còn gặp khó khăn trong việc đầu tư tài chính, trang thiết bị.
Mặt khác, họ còn thiếu sự đầu tư về lĩnh vực khoa học và chuyển giao công nghệ.
Vì vậy, đề tài cấp nhà nước của giáo sư Huỳnh Trung Hải và cộng sự.
Không chỉ mang ý nghĩa về mặt khoa học.
Mà còn mang ý nghĩa về mặt kinh tế, xã hội và môi trường.
Trong bối cảnh chất thải điện tử không ngừng gia tăng trong những năm gần đây.
Và trong tương lai, góp phần bảo tồn nguồn tài nguyên thiên nhiên không tái tạo.
Thưa quý vị, hiện Việt Nam chưa có hệ thống quản lý có thể kiểm soát một lượng lớn.
Chất thải điện tử và thu hồi vật liệu có giá trị.
Vì vậy, để chất thải điện tử không tiếp tục là gánh nặng cho môi trường.
Chắc chắn cần sớm ban hành luật về quản lý chất thải điện tử.
Và chính quy hóa hoạt động tái chế.
Ngoài ra, cần có thêm các văn bản luật để hình thành khung chính sách đầy đủ.
Nhà nước và các hiệp hội ngành phải kiểm soát, giám sát được dòng chất thải điện tử.
Thay vì khối tư nhân như hiện nay để quản lý chất thải điện tử.
Trong đó có các quy chuẩn về vật liệu, công nghệ và sản phẩm tái chế.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.